Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an tp Hồ Chí Minh về thành tích triệt phá.
Ổ nhóm đối tượng sử dụng trái phép thông tin công dân Australia để chiếm đoạt tiền hưu trí.
Trước đó, ngày 31 tháng 5 năm 2022, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh đấu tranh chuyên án triệt phá ổ nhóm đối tượng.
Sử dụng trái phép thông tin công dân Úc để chiếm đoạt tiền hưu trí.
Qua chính sách tạm cấp sớm tiền hưu trí ERS của chính phủ Úc, bắt giữ bốn đối tượng.
Thu giữ 14 điện thoại di động, 12 thẻ ngân hàng, hai xe ô tô cùng nhiều tài liệu chứng cứ khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của phòng 4.
Thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Phòng Cảnh sát hình sự.
Thuộc Công an tp Hcm trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Thành tích trên cũng đã phản ánh sự phối hợp tích cực, hiệu quả giữa Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao với Công an tp Hcm.
Qua đó góp phần tăng cường hợp tác giữa lực lượng công an Việt Nam và cảnh sát Liên bang Úc.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, gian đe phòng ngừa tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm quốc tế và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận.
Biểu dương thành tích của các đồng chí, đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp tục phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật. Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được.
Lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.